Trước tình hình dịch cúm gia cầm diễn biến ngày càng phức tạp, nguy cơ bùng phát cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa quyết định tạm ứng 1 triệu liều vaccine để tiêm phòng đàn gia cầm.
Nhằm khống chế sự lây lan và dập tắt dịch cúm gia cầm trên địa bàn tỉnh.
Một triệu liều vaccine này cấp cho các địa phương đã xảy ra dịch cúm là Sơn Tịnh, Đức Phổ và thành phố Quảng Ngãi.
Để triển khai tiêm phòng chống dịch cúm cho đàn gia cầm.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố và ngành liên quan tăng cường các biện pháp phòng chống dịch cúm trên gia cầm ở địa bàn tỉnh.
Tính từ ngày 7 tháng 2 năm 2017 đến nay, tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận 6 ổ dịch cúm AH5N6 trên gia cầm.
Tại các huyện Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi và Sơn Tịnh.
Trong đó riêng huyện Sơn Tịnh có tới 3 ổ dịch được phát hiện.
Hiện dịch cúm gia cầm đang có nguy cơ lây lan ra diện rộng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.